Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang củng cố hồ sơ.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích đối với Trần Quốc Khanh.
Sinh năm 1978, trú tại phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Theo hồ sơ, Khanh có quan hệ tình cảm với một phụ nữ là nhân viên cơ sở massage.
Và cho chị này vay tiền.
Do ghen tuông nên vào khoảng 12 h ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Khanh đã chuẩn bị xăng và đi đến nơi làm việc của bạn gái để nói chuyện và đòi tiền.
Sau khi cãi vã, Khanh tạt xăng lên người nạn nhân, ôm lấy chị này rồi bật lửa đốt.
Do vết bỏng quá nặng, đến ngày 3 tháng 1 vừa qua, nạn nhân đã tử vong.
Với các tội danh cố ý gây thương tích và hành hạ người khác.
Bị cáo Hồ Hữu Phúc, trú tại phường 4 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Sóc Trăng tuyên phạt 7 năm tù giam.
Bị cáo Hồ Hữu Phúc là chủ cơ sở Trí Đức Sông Đinh, tự xưng là sư phụ của nhiều trẻ em.
Từ năm 2018 đến khoảng tháng 4 năm hai nghìn mười chín.
Phúc nhận nuôi trẻ em ở nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.
Theo cáo trạng, các em sống tại cơ sở này nếu phạm lỗi.
Sẽ bị Phúc hành hạ bằng nhiều vật dụng.
Qua giám định, trên cơ thể các em có nhiều vết thương.
Ngoài việc đánh, Phúc còn bắt các em đứng trên ghế giang hai tay hai chân.
Hoặc bị quỳ gối trên nền gạch.
Việc đánh hoặc bắt phạt các em diễn ra thường xuyên trong thời gian dài.
Được lặp đi lặp lại nhiều lần dẫn đến các em không chịu nổi về tinh thần.
Thể xác và lo sợ nên phải bỏ trốn.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử Nguyễn Tuấn Anh Khôi, 29 tuổi.
Trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 30 tháng 7 năm 2022.
Nguyễn Chuẩn Cửu Toàn là cháu gọi Khôi bằng cậu.
Nghi ngờ Khôi lấy cái lò nướng của mình nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Khôi đã dùng dao đâm khiến Toàn thủng phổi.
Thủng tim dẫn đến tử vong sau khi đi cấp cứu.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh Khôi.
Bảy năm 6 tháng tù về tội giết người.
9 tháng tù về tội đánh bạc xảy ra trước đó.
Tổng cộng là 18 năm 3 tháng tù giam.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận xử lý vụ.
Hai nhóm thanh niên có hành vi tàng trữ vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 8 tháng 1.
Nhận tin báo của người dân ở ấp 8 xã An Phước, huyện Long Thành.
Về việc hai nhóm thanh niên đang tập trung chuẩn bị đánh nhau.
Nên tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt tiến hành kiểm tra.
và bắt giữ 7 đối tượng liên quan, thu giữ trên người các đối tượng.
Một khẩu súng, một cây súng bút cùng hàng chục viên đạn bi.
Và một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Sau khi bắt giữ, tổ công tác 161 đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật.
Cho công an xã An Phước lập hồ sơ ban đầu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Công an tỉnh Hậu Giang đã mở cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Qua đó đã phá nhanh các vụ cướp, cướp giật, thu hồi tài sản trả lại cho người dân.
Trưa ngày bảy tháng 1, khi đang điều khiển xe mô tô một mình.
Chị Phan Trúc Phường bất ngờ bị hai thanh niên đi xe mô tô từ phía sau vượt lên.
Giật sợi dây chuyền vàng hơn 7 chỉ.
Đó, em chạy theo nó một khúc, em thấy con cốp, em chạy thêm khúc rồi em chạy hoài hoài hoài hoài đó, em chạy không kịp.
Rồi em khóc, rồi nó mới dục thuốc gì vô mắt em á.
Rồi cái em cay quá, rồi em lúc em chạy cũng em sợ.
Nếu mà em đi theo nó quá, chạy theo nó sợ.
Rồi nó đạp xe hoặc là nó quýnh mình này nọ, em cũng sợ.
Rồi là em mới buông xe ra là em khóc.
Nhận được tin báo, chỉ sau chưa đầy 3 giờ đồng hồ.
Công an huyện Vị Thủy phối hợp cùng công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang.
Bắt được hai đối tượng gây án là Đào Quang Huy và Nguyễn Phi Hùng.
Cùng chú tại thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A cùng phương tiện gây án.
Cơ quan điều tra cũng thu giữ được sợi dây chuyền tăng vật.
Và một bình xịt hơi cay của hai đối tượng.
Thực hiện cái cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã lên danh sách các lộ đối tượng để quản lý.
Thời gian qua thì khi nhận được cái tin báo về vụ cướp giật xảy ra.
Ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Tường thì lực lượng đã nhanh chóng xác định được đối tượng.
Và tiến hành ra quân chốt chặn và kịp thời là bắt giữ đối tượng.
Và thu hồi tài sản là một sợi dây chuyền để điều tra, để xử lý làm rõ vụ việc.
Trước đó vào 9 giờ tối ngày 31 tháng 12, anh Hồ Phước Toàn đang điều khiển xe mô tô.
Chở bạn đến đoạn đường thuộc ấp Phú Lợi A, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành.
Thì bị một đối tượng tấn công cướp mất chiếc xe.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng bắt được.
Đối tượng cướp xe là Huỳnh Văn Nam, trú tại tỉnh An Giang.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cần Thơ và thu hồi tang vật trả lại cho bị hại. Thấy anh em cơ quan chức năng làm việc nhanh, hiệu quả, kiểu vừa mất khoảng 2 ngày là bắt đầu là tìm thấy xe.
Cũng đỡ lo, với lại cũng mừng vì kiếm được tài sản. Càng gần đến Tết Nguyên đán, các loại tội phạm như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản sẽ gia tăng hoạt động.
Do vậy, bên cạnh nỗ lực của cơ quan công an trong tấn công trấn áp tội phạm.
Người dân cần hết sức cảnh giác bảo vệ tài sản để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Để trốn tránh sự điều tra phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet do Đoàn Đức Thuận.
Trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Nam Định cầm đầu, thường xuyên thay đổi chỗ ở, thậm chí là di chuyển đến các tỉnh lân cận.
Công an tp Nam Định vừa khởi tố bắt tạm giam 7 đối tượng trong đường dây trên.
Đoàn Đức Thuận có một tài khoản quản lý cá độ bóng đá cấp độ Super Master có hạn mức là 1.500 đô.
Đoàn Đức Thuận đã cắt từ tài khoản tổng ra các tài khoản lẻ và cấp cho 6 đối tượng khác để tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua điều tra ban đầu, công an thành phố Nam Định xác định các đối tượng đã nhiều lần tham gia cá độ bóng đá với tổng số tiền đánh bạc trên 70 tỷ đồng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh điều tra mở rộng đối với các đối tượng có liên quan trong đường dây đánh bạc trên.
Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hàng chục thùng tân dược gồm thuốc trị viêm loét đại tràng, thuốc điều trị đái tháo đường, thuốc điều trị tiểu đường, thuốc điều trị tim mạch trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Theo đó, vào sáng ngày 9 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang Phù A Sáng.
Điều khiển xe ô tô vận chuyển 9 thùng tân dược lưu thông trên đường Võ Văn Khối, quận Gò Vấp. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sáng, phát hiện và tạm giữ hơn 15 thùng tân dược khác.
Phù A Sáng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc trên. Tổng cộng tạm giữ 24 thùng tân dược.
Sáng khai nhận số thuốc tân dược này có nguồn gốc từ nước ngoài, được Sáng nhập về phân phối tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh. Tổng số tân dược này trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Cứ mỗi dịp Tết đến lại nóng các hành vi liên quan đến pháo nổ. Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tập trung tuyên truyền, tăng cường kiểm tra, phát hiện và kịp thời xử lý các trường hợp buôn bán, tàng trữ và đốt pháo nổ trái phép, góp phần bảo đảm an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết.
Công an tp Biên Hòa đã bắt giữ đối tượng Lê Xuân Diễn và Đào Tấn Lộc đang có hành vi vận chuyển 50 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng hơn 90 kg.
Trước đó, công an phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa cũng bắt quả tang đối tượng Chu Đình Khang điều khiển xe máy vận chuyển 50 bánh pháo hoa nổ trọng lượng 82 kg.
Theo Công an thành phố Biên Hòa, các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo nổ hiện nay với thủ đoạn rất tinh vi, liều lĩnh, số lượng pháo nổ bị phát hiện bắt giữ ngày càng lớn.
Dịp trước và sau Tết, đội cũng có các báo cáo viên để tuyên truyền và đội xây dựng phong trào cũng đi đến từng địa phương, những địa bàn trọng điểm để tuyên truyền cho người dân nâng cao cái ý thức pháp luật, ý thức bảo vệ tài sản.
Nhất là cái việc mà thực hiện nghiêm cái việc chỉ thị của chính phủ là về việc cấm sử dụng pháo trong dịp Tết.
Thực tế, trong dịp Tết Dương lịch vừa qua, trên địa bàn một số phường cũng đã xuất hiện một số nơi đốt pháo hoa nhập lậu.
Do đó, bên cạnh công tác tuyên truyền về phòng chống tội phạm tại cơ sở, công an các phường xã cũng đã và đang chú trọng về công tác tuyên truyền đến người dân không mua bán, tàng trữ và đốt pháo nổ trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão. Hàng năm thì cũng như năm nay thì công an phường đã triển.
Tuyên truyền và cho các cái hộ dân là buôn bán tạp hóa và các cửa hàng và từng hộ dân là cam kết không được tàng trữ, mua bán pháo nổ trong cái dịp cuối năm. Thì ngoài cái công tác tuyên truyền thì công an phường đã mời một số đối tượng là trước đây đã có xử lý vi phạm về đốt pháo nổ thì cho cam kết là không được tái phạm.
Bên cạnh việc tuyên truyền, kiểm tra và kịp thời xử lý của lực lượng công an đối với những trường hợp vi phạm về pháo.
Thì chính những người dân và các bậc phụ huynh cũng cần giáo dục con em mình chấp hành các quy định, không tham gia vào việc sản xuất, tàng trữ, buôn bán pháo nổ.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra trong dịp Tết.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, hàng chục cảnh sát đã có mặt phong tỏa khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S tại số 3 Lê Quang Đạo, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ khu vực trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S, chủ phương tiện được đề nghị di rời khỏi trung tâm này để thực hiện công vụ.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam, mở rộng vụ án chiều ngày 5 tháng 1.
Cơ quan Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khám xét phòng đăng kiểm xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam có trụ sở tại Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết các bị can tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903G đã nhận 6,5 tỷ đồng hối lộ để đăng kiểm trái quy định.
Các bị can đã bàn bạc thống nhất để thu tiền ngoài phí đăng kiểm theo quy định và phí đường bộ của các xe đăng kiểm với số tiền từ 200.000 đến 500.000 đồng một xe.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 14 trung tâm kiểm định, khởi tố 6 vụ án với 43 bị can liên quan đến hành vi nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Hùng Cường, trú tại tỉnh Long An về hành vi giết người và cướp tài sản.
Do đánh bạc dẫn đến nợ nần, Cường nảy sinh ý định giết ông Võ Văn Liêm sinh năm 1954 làm nghề chạy xe ôm để cướp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 12, Cường giấu sẵn hung khí trong người rồi gọi ông Liêm trở đến khu vực vắng người ra tay sát hại, cướp một nhẫn vàng và xe mô tô của ông Liêm.
Trước khi rời khỏi hiện trường, Cường đem xác nạn nhân giấu xuống mương nước.
Chiều tối ngày 5 tháng 1, Cường bị bắt giữ tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Khám xét nơi Cường thuê trọ, lực lượng công an phát hiện thu giữ chiếc xe của bị hại đã được Cường sơn màu khác và thay biển số.
Hai đối tượng Trương Minh Thương và Nguyễn Minh Phương vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ một bình xịt hơi cay, hai cây đoạn và một số dụng cụ để cậy khóa xe.
Thương đã điều khiển xe mô tô chở Phương từ thành phố Cà Mau chạy xuống huyện Đầm Dơi chơi.
Khi đến một tiệm tạp hóa ở ấp Hòa Trung, xã Hòa Thành, cả hai vờ mua bánh, lợi dụng lúc bị hại cầm tiền trên tay đã giật lấy số tiền rồi chạy mất.
Đến đoạn thuộc ấp Tân Phong B, xã Hòa Thành thì bị trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa bắt quả tang 3 đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ hơn 4 tạ pháo các loại.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ bắt quả tang Nguyễn Trường Khánh và Lê Quốc Hữu cùng trú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Đang bốc rỡ 145 hộp pháo các loại trên thùng xe ô tô. Khám xét nhà của Khánh, công an thu giữ thêm 67 hộp pháo.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 21 hộp pháo tại nhà của Nguyễn Minh Thành, trú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Tổng số pháo thu giữ là 233 hộp pháo các loại với tổng trọng lượng là trên 4 tạ.
Đang đến rất gần, dự báo tình hình an ninh trật tự sẽ có nhiều diễn biến phức tạp, nhất là các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm chủ động phòng ngừa.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bình Định.
Những ngày cuối năm, lực lượng công an toàn tỉnh Bình Định đã đồng loạt ra quân triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong đó công tác phòng ngừa, xử lý các đối tượng buôn bán, vận chuyển và đốt pháo nổ trái phép được chú trọng để người dân biết và tự giác thực hiện.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền, tập trung vào các thanh thiếu niên và học sinh, giúp các em hiểu biết hơn những quy định của pháp luật về pháo.
Cũng như tính nguy hiểm khi sử dụng pháo nổ, từ đó giúp tránh được các hành vi vi phạm.
Qua buổi tuyên truyền về phòng chống pháo nổ của các anh công an thì em hiểu hơn về các quy định pháp luật liên quan đến phòng chống pháo nổ.
Từ những kiến thức mà em đã học được thì em sẽ tuyên truyền về cho gia đình, người thân, bạn bè về phòng tránh pháo nổ, nhất là những dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Lợi nhuận từ việc mua bán pháo và các loại đồ chơi bạo lực đã khiến không ít người bất chấp các quy định của pháp luật để mua bán dù biết đây là mặt hàng nguy hiểm.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an đã tăng cường công tác kiểm tra, nhắc nhở các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng bán đồ chơi trẻ em.
Đồng thời cho các chủ kinh doanh ký cam.
Kết và sẽ xử lý nghiêm nếu có vi phạm. Bên cạnh công tác tuyên truyền phòng ngừa, lực lượng công an còn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến pháo.
Trong đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, lực lượng công an tỉnh Bình Định đã phát hiện và xử lý 10 vụ với 11 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ pháo trái phép.
Chủ động nắm chắc tình hình, quản lý đối tượng và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.

Song song với sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân hãy nghiêm túc chấp hành các quy định của pháp luật về pháo để hạn chế các tai nạn đáng tiếc do pháo nổ gây ra, cùng chung tay để đón một cái Tết bình yên hạnh phúc.